Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Minh Trí, 22 tuổi, trú ở tỉnh Ninh Thuận.
Và Nguyễn Thị Ngọc Phương, 18 tuổi, quê ở tỉnh Bình Thuận để điều tra về hành vi tàng trữ vũ khí súng trái phép.
Trước đó tại khu vực ấp Sông Mây, công an xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom tuần tra phát hiện Trí và Phương đi trên xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng phương tiện để kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong giỏ sách của Trí có một khẩu súng và 6 viên đạn.
Qua đấu tranh, Nguyễn Minh Trí khai nhận đã mua khẩu súng trên của một đối tượng thông qua mạng xã hội, sau đó đưa về nhà cất giấu.
Do cần tiền tiêu xài nên Trí đã mang súng đi bán thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hiện công an huyện Trảng Bom đang tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.